Tại thành phố Huế, Ban liên lạc cựu chiến binh quân khu Trị Thiên vừa tổ chức gặp mặt gần 700 tướng lĩnh cựu chiến binh.
Từng tham gia tại chiến trường Trị Thiên để kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm một nghìn chín.
Đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư, nguyên Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nguyên lãnh đạo chỉ huy chiến trường Trị Thiên đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Phát biểu ôn lại truyền thống 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân một nghìn chín trăm.
Thiếu tướng Võ Văn Chót, nguyên Phó Tư lệnh, Phó Tham mưu trưởng Quân khu 4, trưởng ban liên lạc Quân khu Trị Thiên.
Đã nêu bật những ý nghĩa to lớn của cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân 1965.
Cách đây tròn 50 năm, cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân 1968 của quân và dân ta.
Đã giáng đòn quyết định vào ý chí xâm lược của đế quốc Mỹ.
tạo nên bước ngoặt lực của quân và dân ta
Cho cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của toàn dân tộc ta đi đến thắng lợi.
Buổi gặp mặt cũng là dịp để các tướng lĩnh, cựu chiến binh và thế hệ hôm nay.
Tri ân các anh hùng, liệt sĩ, đồng chí, đồng bào đã hy sinh và những người còn sống.
Đã cống hiến công sức, xương máu của mình cho sự kiện lịch sử này.